theo who với số lượng đột biến bất thường omicron có thể khiến biến chủng này dễ lây lan hơn hoặc dễ nèm miễn dịch hơn
Đầu cho thấy, kể cả những người đã tiêm chủng vaccine hoặc từng mắc COVID-19 có thể cũng không tạo ra đủ kháng thể để ngăn chặn nguy cơ nhiễm Omicron. Điều này dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm cao và những hậu quả nghiêm trọng. Theo WHO, với số lượng đột biến bất thường, Omicron có thể khiến biến chủng này dễ lây lan hơn hoặc dễ né miễn dịch hơn. WHO lấy dẫn chứng việc số người tái nhiễm COVID-19 do Omicron có xu hướng tăng ở Nam Phi, một trong những nơi đầu tiên phát hiện biến chủng Omicron.
Cũng có chung nhận định này, các nhà nghiên cứu của Đại học Oxford hôm 13 tháng 12 công bố một phân tích trong phòng thí nghiệm cho thấy.
Omicron làm giảm đáng kể kháng thể trung hòa ở người đã tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín.
Họ cho biết nhiều người đã tiêm vaccine nhưng không tạo ra đủ lượng kháng thể trung hòa.
Để chống lại omicron.
Tuy nhiên, ông Matusnev, một thành viên trong nhóm chuyên gia, lưu ý hiện chưa thể xác định chắc chắn mức độ làm suy giảm hiệu quả vaccine của Omicron ngoài thực tế.
Chúng ta chưa thể xác định được bao nhiêu kháng thể trung hòa là đủ.
Chúng ta vẫn chưa thực sự xác định được ngưỡng bảo vệ cần thiết trước biến chủng Omicron.
Ông Snap nói và nhấn mạnh thêm rằng lời khuyên tốt nhất dành cho những người chưa tiêm chủng là nhanh chóng tiêm chủng.
Còn những người đã tiêm chủng nên tiêm mũi tăng cường.
Nhóm nghiên cứu của ông Snape cũng rút ra nhận định Omicron ít có nguy cơ gây bệnh nặng hơn.
Mặc dù các dữ liệu ban đầu cho thấy Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn Delta.
Nhưng Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng vẫn cần thêm dữ liệu để xác định độc lực của nó.
Thậm chí, kể cả khi độc lực của nó thấp hơn của Delta, số người nhập viện cũng sẽ tăng do tốc độ lây lan nhanh.
Tỷ lệ nhập viện tăng có thể kéo theo gánh nặng cho các hệ thống y tế, dẫn đến có thêm nhiều trường hợp tử vong.
Đây là cảnh báo của Tổ chức Y tế Thế giới. Biến chủng Omicron.
Phát hiện đầu tiên tại một số nước châu Phi, biến chủng này gây lo ngại do nó chứa tới 32 đột biến trên protein gai.
Cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Omicron hiện đã lan ra hơn 60 quốc gia và Anh đã ghi nhận ca tử vong đầu tiên do Omicron.
Các dữ liệu ban đầu từ Nam Phi cho thấy Omicron đang kéo theo làn sóng gia tăng ca nhiễm nhanh chóng.
Nhưng bệnh nhân chủ yếu có triệu chứng nhẹ, đặc biệt ở người trẻ đã tiêm vaccine.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới cho rằng cần thêm một vài tuần nữa mới có thể xác định mức độ nghiêm trọng của Omicron.
Tờ The Standard dẫn khuyến cáo của cố vấn chính quyền Hồng Kông kêu gọi tiêm mũi 3 cho người dân đặc khu.
Sau khi kết quả báo cáo cho thấy Omicron làm giảm đến 97% lượng kháng thể ở một người tiêm hai mũi Pfizer, BioNTech.
Kết quả nghiên cứu của Đại học Hồng Kông và Đại học Trung Quốc cho thấy.
Hiệu lực tiêu diệt biến thể Omicron của vaccine Pfizer BioNTech yếu đi gấp 32 lần so với SARS-CoV-2 ban đầu.
Tuy nhiên, vaccine này vẫn có khả năng ngăn chặn nguy cơ tử vong và diễn tiến nặng.
Theo thông tin từ The Standard hôm.
Để rút ra kết luận này, đội ngũ chuyên gia do giáo sư Malik Peiris, Đại học Hồng Kông dẫn đầu đã tiến hành.
Thu thập mẫu máu của 10 người sau một tháng tiêm mũi 2, tức thời điểm hàm lượng kháng thể dự kiến tăng lên mức cao nhất.
Tiếp theo, họ thử mẫu máu với virus ban đầu của SARS-CoV-2 cũng như đối với biến thể Omicron lấy từ ca bệnh đầu tiên ở Hồng Kông.
Kết quả cho thấy hiệu lực vaccine giảm mạnh trước Omicron.
Hai đại học trên cũng đang thực hiện cuộc thử nghiệm đối với vaccine Sinovac và dự kiến sẽ sớm có kết quả.
Các cuộc nghiên cứu trước đó cho thấy hàm lượng kháng thể tiêu diệt virus ở vaccine Sinovac thấp hơn so với vaccine Pfizer BioNTech, theo nhóm chuyên gia này.
Trước thông tin trên, tiến sĩ David Hui Su Cheong, cố vấn chính quyền Hồng Kông về dịch COVID-19 cho rằng.
Omicron đẩy hầu như tất cả mọi người vào tình thế phải tiêm mũi ba.
Số liệu của hãng Pfizer ghi nhận hàm lượng kháng thể sau khi tiêm mũi ba cao gấp 25 lần so với hai mũi trên.
Tiến sĩ Hui cho biết trong một báo cáo khác, mũi 3 vaccine Pfizer BioNTech mang đến hiệu lực bảo vệ 75% trước biến thể Omicron.
Bà Sophia Chan Suu Kyi, người đứng đầu cơ quan thực phẩm và y tế Hồng Kông, cho biết rằng.
Các chuyên gia vào ngày 23 tháng 12 sẽ thảo luận về việc tiêm mũi 3 cho các nhóm không ưu tiên và đã tiêm hai mũi Pfizer BioNTech.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới thông báo biến thể Omicron đã lan đến 63 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ, tốc độ lây lan của Omicron dự kiến sẽ bứt phá biến thể Delta trên toàn cầu.
Theo các nguồn tin, hãng Moderna chuẩn bị công bố kết quả nghiên cứu về hiệu lực của vaccine của hãng này trước biến thể Omicron.
Tính đến ngày 12 tháng 12, hơn 23 triệu người Mỹ đã được tiêm mũi 3 vaccine Moderna.
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Tổ chức Y tế Thế giới ngày 12 tháng 12 dẫn dữ liệu sơ bộ cho thấy.
Biến chủng Omicron lây lan mạnh hơn biến chủng Delta và làm giảm hiệu quả của vaccine, nhưng lại gây triệu chứng ít nghiêm trọng hơn. Biến chủng.
tổ chức y tế thế giới cho biết tính đến ngày chín tháng mười hai omicron đã lây lan đến sáu mươi ba quốc gia
Cấm đi lại đối với các nước ở khu vực phía Nam châu Phi, cũng như siết chặt các biện pháp hạn chế để kiểm soát mức độ lây lan của dịch bệnh. Tổ chức Y tế Thế giới cho biết, tính đến ngày 9 tháng 12.
Đã lây lan đến 63 quốc gia. Mức độ lây nhiễm nhanh hơn đã được ghi nhận ở Nam Phi và Anh, nơi Delta là chủng virus vượt trội.
Theo WHO, dữ liệu ban đầu cho thấy Omicron làm giảm hiệu quả của vaccine trong việc ngăn ngừa nguy cơ nhiễm bệnh và lây lan.
Với dữ liệu hiện có, dường như Omicron sẽ vượt qua biến thể Delta tại nơi có lây nhiễm trong cộng đồng.
Biến chủng Omicron cho đến nay chủ yếu gây ra các ca bệnh nhẹ hoặc các trường hợp không có triệu chứng.
Nhưng WHO cho biết dữ liệu hiện tại chưa đủ để xác định mức độ nghiêm trọng lâm sàng của biến chủng này.
Omicron là biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi hồi tháng trước.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy nó chưa tới hơn 50 đột biến.
Trong đó, hơn 30 đột biến gắn trên protein gai, cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan, né miễn dịch của virus.
Tổ chức Y tế Thế giới đã xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Nam Phi đã báo cáo trường hợp nhiễm biến chủng Omicron cho Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 24 tháng.
Các nhà sản xuất vaccine Pfizer, BioNTech tuần trước cho biết.
Ba liều vaccine của họ vẫn có hiệu quả chống lại omicron.
Các quốc gia có đủ nguồn cung vaccine như Anh và Pháp đã kêu gọi người dân tiêm mũi thứ ba vaccine để chống lại Omicron.
Các chuyên gia cảnh báo Omicron có thể trở thành biến chủng trội ở Anh vào cuối tháng này.
Ở kịch bản tồi tệ nhất, số ca tử vong do COVID-19 ở Anh có thể tăng 75.000 người trong vòng 5 tháng tới.
Các nhà khoa học gần đây đã phát hiện một phiên bản tàng hình của biến chủng Omicron.
Trong các mẫu xét nghiệm tại Nam Phi, Australia và Canada.
Song cũng có thể đã lây lan rộng hơn mà chưa được phát hiện.
Phiên bản tàng hình có nhiều đột biến giống của Omicron nhưng không có sự thay đổi gen cụ thể.
Cho phép phát hiện virus bằng xét nghiệm PCR, mặc dù vẫn có thể phát hiện bằng giải trình tự gen.
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để khẳng định phiên bản mới của Omicron có cơ chế lây lan giống như Omicron.
Nhưng nó có sự khác biệt về mặt cấu trúc gen và do đó có thể có cơ chế hoạt động khác.
Một số chuyên gia y tế cho rằng Omicron dễ lây lan hơn nhưng có thể không nghiêm trọng bằng.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO nói rằng dữ liệu sơ bộ cho thấy.
Biến chủng Omicron không gây ra các triệu chứng nặng hơn cho người bệnh khi nhiễm so với biến chủng Delta hay các chủng virus trước.